Công an huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng phối hợp với đồn biên phòng Thị Hoa đã bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển 2 kg.
Nghi là ma túy đá từ Trung Quốc về Việt Nam tiêu thụ.
Tiến hành kiểm tra, đối tượng phát hiện có một bọc bên trong có hai túi ni lông màu trắng chứa các tinh thể màu trắng dạng rắn.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng khai là Hoàng Văn Hưng, sinh năm 1991, trú tại xóm Tổng Nưa, xã Thị Hoa, huyện Hạ Lan.
Hưng khai nhận hai gói ni lông màu trắng dạng tinh thể màu trắng là ma túy đá.
Số ma túy trên đối tượng nhận từ một người đàn ông Trung Quốc đưa về Việt Nam để tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện vụ án được chuyển cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh tiếp tục thụ lý, mở rộng điều tra theo thẩm quyền.